Xử lý nghiêm vi phạm để gian đe, cảnh tỉnh cán bộ, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không có đặc quyền đối với bất kỳ ai.
Do đó, những luận điệu xuyên tạc, phủ nhận quyết tâm phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng.
Thể hiện tại Hội nghị Trung ương 5 là hoàn toàn vô căn cứ.
Vâng, không chỉ phủ nhận công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Các thế lực phản động thù địch còn ra sức xuyên tạc việc tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 6 khóa 11 về tiếp tục đổi mới chính sách pháp luật về đất đai.
Trong thời kỳ đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Mục đích của các đối tượng là tạo ra những luồng dư luận xấu, phá vỡ sự đồng thuận xã hội.
Gây khó khăn cho việc triển khai những nội dung đã được quyết định tại Hội nghị Trung ương 5 khóa 13.
Lợi dụng những vi phạm, bất cập, hạn chế liên quan đến lĩnh vực đất đai.
Để bôi đen, vấy bẩn vai trò lãnh đạo của Đảng.
Một loạt các trang mạng phản động.
Như RFA, Chân Trời Mới Media đã liên tục đưa ra những luận điệu hòng bóp méo sự thật.
Phủ nhận những kết quả đã đạt được, thổi phồng những sai phạm trong lĩnh vực đất đai.
Để kích động sự mâu thuẫn trong xã hội.
Đây là một trong những luận điệu rất là thâm độc của các đối tượng thù địch.
Vì các đối tượng này mong muốn là làm lũng đoạn cái tình hình đất đai.
Bất động sản ở trong nước cũng như là đất đai của đất nước.
Để tìm mọi cách để hướng lái và xóa bỏ vai trò quản lý của nhà nước đối với sở hữu đất đai.
Chưa dừng lại, các thế lực phản động, thù địch đưa ra một loạt cái gọi là kiến nghị, đề xuất cho rằng.
Việt Nam phải thực hiện đất đai thuộc quyền sở hữu của tư nhân như các nước khác.
Thì mới loại trừ được tệ tham nhũng tiêu cực.
Tất nhiên, những luận điệu nêu trên không phải vì mục đích hoàn thiện chính sách, pháp luật về quản lý đất đai. Bản chất của tham nhũng tiêu cực không phải là do sở hữu nhà nước về đất đai, mà bản chất của tham nhũng tiêu cực là do lòng tham. Nếu chúng ta triệt tiêu, chúng ta.
Lòng tham, đồng thời với đó là các cái cơ chế pháp luật chặt chẽ hơn và được thực hiện nghiêm minh hơn.
Thì chắc chắn sẽ loại bỏ được những tham nhũng tiêu cực.
Không phủ nhận thời gian qua, công tác quản lý đất đai tồn tại những hạn chế, yếu kém.
Các vụ việc vi phạm nghiêm trọng liên quan đến đất đai đã xảy ra tại nhiều địa phương.
Thị trường bất động sản còn tiềm ẩn nhiều bất ổn.
Do vậy, khi tiến hành tổng kết 10 năm.
thực hiện nghị quyền sở hữu của tư nhân như các nước khác
Khóa 11 về tiếp tục đổi mới chính sách, pháp luật về đất đai.
Trong thời kỳ đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới.
Hội nghị Trung ương 5 đã thẳng thắn chỉ ra những hạn chế, yếu kém và nguyên nhân trong công tác quản lý đất đai.
Để đề xuất các chủ trương, định hướng tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách về đất đai.
Nghị quyết Trung ương 5 trong nhiều nội dung.
Trong đó có nội dung vấn đề bàn về vấn đề đất đai, vấn đề cái sở hữu đất đai và khẳng định lần nữa cái vị trí quan trọng đất đai theo tôi.
Rất cần thiết, rất cấp bách. Mà có lẽ không riêng gì Việt Nam mình đâu, mà thế giới vậy thôi. Cái vấn đề cái quản lý đất đai là quản lý của nhà nước chứ. Và với ta điều này đã được thể hiện.
Tại hội nghị, Trung ương cũng đã dành nhiều thời gian để nghiên cứu, thảo luận và đã thống nhất cao.
Ban hành nghị quyết mới về tiếp tục đổi mới, hoàn thiện thể chế chính sách.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý và sử dụng đất.
Tạo động lực đưa nước ta.
Trở thành nước phát triển có thu nhập cao.
Khẳng định tính thiết thực, đúng đắn trong sự lãnh đạo, chỉ đạo.
Điều hành của Đảng về quyền sở hữu toàn dân đối với đất đai.
Đất đai phải được điều tra, đánh giá, thống kê, kiểm kê, lượng hóa.
Hạch toán đầy đủ trong nền kinh tế.
Được quy hoạch sử dụng hợp lý với tầm nhìn dài hạn.
Hài hòa lợi ích giữa các thế hệ, các vùng miền.
Giữa trung ương và địa phương, giữa phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tất cả những thông tin, luận điệu phản động đã bị chính kết quả của Hội nghị Trung ương 5 bóc trần.
Cái gọi là canh tân hay kiến nghị sửa đổi luật đất đai của các thế lực thù địch phản động.
Thực chất chỉ là luận điệu nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng đối với hoạt động đất đai.
Lâu dài là nhằm làm thay đổi bản chất xã hội, đánh chệch hướng xã hội chủ nghĩa mà Việt Nam đang xây dựng.
Thành công của Hội nghị Trung ương 5 là minh chứng sống động nhất, đập tan những thông tin sai trái.
Và luận điệu thù địch về chính sách đất đai của Đảng và nhà.